Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mở đầu cho bản tin ngày hôm nay là thông tin liên quan đến vấn đề dịch bệnh.
Sau khi triển khai nhiều chiến dịch tiêm chủng, thế giới được cho là đã chuẩn bị và ứng phó tốt hơn với đại dịch.
Dù theo nhiều ý kiến chuyên gia, rủi ro lây nhiễm và khả năng tái bùng phát COVID-19 là không hề nhỏ.
Nhiều bước tiến lớn được ghi nhận ở những nước ngăn chặn thành công sự lây lan của các biến chủng.
Song kết quả chống dịch này hoàn toàn có thể bị đe dọa trong bối cảnh nhiều quốc gia nghèo khác.
Vẫn đang phải đối mặt với tình trạng thiếu thốn nguồn lực.
Thiếu vaccine, thiếu nguồn lực y tế tại những nước đang phát triển đã tạo ra điểm mù trong ngăn chặn đại dịch.
Những khu vực bình thường mới vẫn phải chống chọi với sự gia tăng trở lại của các ca nhiễm mới.
Trong khi phải đối mặt với dịch cúm mùa vốn cũng đã lấy đi nhiều sinh mạng mỗi khi mùa đông đến.
Cùng với đó, sự xuất hiện biến thể mới nguy hiểm hơn biến thể Delta vẫn đang là ẩn số.
Tại Việt Nam, từ những chỗ người dân được tiêm vaccine phòng COVID-19 còn thấp.
Thời gian gần đây, Việt Nam tăng tốc tiêm vaccine cho người dân.
Hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine của Việt Nam đã cao hơn tỷ lệ trung bình thế giới.
Tính đến ngày 19 tháng 10 năm 2021, đã có gần 48,9% người dân Việt Nam được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Hàng loạt các biện pháp phòng.
Chống dịch bệnh được tăng cường để hạn chế nguy cơ về một mùa đông COVID-19, kiểm soát dịch bệnh một cách tốt nhất.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để không bỏ lỡ những thông tin hấp dẫn, quý vị đừng quên like, subscribe, bấm chuông để theo dõi.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại